Thưa quý vị, chiều tối nay khi đi vào vùng biển các tỉnh từ Thái Bình đến Thanh Hóa.
Bão số 7 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão số 7, ở khu vực ven biển và đồng bằng Bắc Bộ đã mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa từ 40 tám mươi mm.
Trong đêm nay, vùng áp thấp suy yếu từ bão số 7 sẽ vượt biên sang Lào.
Tuy nhiên, đới gió đông sau bão thì tiếp tục lấn mạnh vào, kết hợp với không khí lạnh.
Khiến cho hầu khắp Bắc Bộ cũng như các tỉnh Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Dự báo đợt mưa lớn trước, trong và sau bão số 7 ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ kéo dài liên tục từ nay.
Đến hết ngày 16 tháng 10 với tổng lượng mưa từ 100 đến 150 mm.
Vùng tâm mưa là các tỉnh đồng bằng và ven biển Bắc Bộ cũng như là Hòa Bình.
Phía nam tỉnh Sơn La, Yên Bái, Phú Thọ xuống đến khu vực Thanh Hóa và Nghệ An.
Với tổng lượng mưa phổ biến khoảng 200 350 mm một đợt.
Có nơi trên 400 mm một đợt.
Dự báo trong những ngày tới trên thượng lưu hệ thống sông Hồng, Thái Bình, sông Kỳ Cùng, Bằng Giang.
Sông Hoàng Long, hệ thống sông Mã, sông Cả sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ ở các sông khu vực Bắc Bộ lên từ 2 đến 4 mét, còn với khu vực sông Mã, sông Cả lên từ 3 đến 10 mét.
Trong đợt lũ này, mực nước đỉnh lũ sông Thao và sông Chảy ở mức báo động 2.
Sông Hoàng Long từ mức báo động 1 và trên báo động 1.
Trung lưu và thượng lưu sông Mã, sông Cả lên mức báo động 1, báo động 2 và trên báo động 2.
Riêng thượng nguồn sông Ngàn Sâu, Ngàn Phố, sông Hiếu và sông Bưởi lên mức báo động 2, báo động 3.
Còn hạ lưu sông Mã và sông Cả lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt ở vùng trũng các tỉnh miền núi khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh miền Bắc sẽ duy trì ngưỡng thấp từ 23 cho đến 26 độ, trời rét về đêm và sáng.
Lạnh vào ban ngày.
Các tỉnh từ Thanh Hòa đến Quảng Bình nhiệt độ không cao, chỉ từ 25 đến 27 độ.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, nhiệt độ từ 27 đến 30 độ.
Khu vực còn lại là từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, mưa nắng gián đoạn, nhiệt độ cao 28 ba mươi một độ.
Trong khi đó, ở phía Nam, gió mùa Tây Nam vẫn duy trì hoạt động với cường độ từ trung bình cho đến mạnh.
Vì vậy Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn xuất hiện mưa nhiều nơi.
Trong đó khu vực Bắc Tây Nguyên và các tỉnh Nam Bộ.
Nhiều nơi vẫn có mưa vừa, mưa to và rông.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên ổn định 26 29 độ.
Còn Nam Bộ có mức nhiệt là từ 30 đến 32 độ.
Bão số 7 vừa suy yếu đi thì một áp thấp nhiệt đới mới lại đang hình thành trên Biển Đông.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.